Đến thiệt hại về người và tài sản. Những tấm barrier dựng trước các cơ sở vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Có thể là một hình ảnh lạ tại Hà Nội những ngày qua.
Nhưng nó là điều cần thiết để người dân có sự lựa chọn đúng đắn.
Và các chủ cơ sở ý thức hơn về phòng chống cháy nổ.
Cho loại hình kinh doanh dịch vụ vốn được coi là nhạy cảm này.